Đầu tháng 8 năm 2017, xã Triềng Khương, xã biên đầu tiên của tỉnh Sơn La đã chính thức được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Bên cạnh cách làm và hướng đi đúng đắn, điều tiên quyết giúp cho một xã vùng biên đạt được thành quả như vậy chính là ý chí tập thể và sức mạnh của nhân dân.
Cách đây 7 năm, gần 400 mét vuông đất trong khu vực này bao gồm nhà văn hóa bản, trường mầm non bản và đường giao thông nông thôn là của nhà ông Lò Văn Hỏi ở bản Híp, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Cùng với hơn chục cây ăn quả được trồng từ năm 1985, ước tính số tài sản của ông Hỏi lúc đó là không hề nhỏ.
Tuy nhiên, khi có chủ trương vận động người dân hiến đất xây dựng nông thôn mới năm 2010, gia đình ông Hỏi đã nhiệt tình ủng hộ.

Và hàng trăm cây ăn quả trên 10 năm để xây dựng nông thôn mới. Nhờ vậy, hơn 40 km đường bê tông trong xã đã được xây dựng, tạo thuận lợi cho người dân đi lại, tham gia sản xuất thương mại đạt hiệu quả cao.
Triềng Khương hôm nay đã hoàn toàn đổi mới.
Có thể khẳng định rằng cái xây dựng nông thôn mới là việc của dân, do dân, vì dân và do nhân dân làm là chính.
Nhà nước đứng ra hỗ trợ, tổ chức triển khai thực hiện và công nhận.
Đây là cái bài học sâu nhất trong kinh nghiệm chỉ đạo xây dựng nông thôn mới.
Của ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới tỉnh Sơn La cũng như là văn phòng điều phối xây dựng nông thôn mới của tỉnh.
Nhận được sự ủng hộ và tham gia nhiệt tình từ phía người dân, chính quyền địa phương cũng đã quyết tâm mang lại đời sống tốt hơn.
Và trước hết chính là tạo điều kiện phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập cho người dân.
Để mà đạt được cái tiêu chí thu nhập bình quân đầu người có lẽ là cái tiêu chí khó nhất đối với nhân dân ở tỉnh miền núi.
Hiện nay thì huyện cũng đang tập trung lãnh đạo nhân dân chuyển dịch.
Cơ cấu cây trồng.
Và như các đồng chí biết thì huyện đang tập trung chuyển dịch toàn bộ, chuyển cái diện tích cây lương thực trên đất dốc mà kém hiệu quả sang trồng cây ăn quả.
Và đang xúc tiến quảng bá thương mại rất là mạnh đối với cây ăn quả để nâng cao cái thu nhập cho người dân.
Và cũng là một trong những cái điều kiện tiên quyết để xây dựng cái xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Sau quá trình xây dựng nông thôn mới được hoàn thành, người được hưởng lợi nhiều nhất chính là người dân.
Khi có một nền tảng phát triển vững chắc, người dân sẽ có nhiều điều kiện.
Để phát triển sản xuất cũng như được hưởng các dịch vụ an sinh xã hội tốt hơn.
Từ bài học của một xã vùng biên còn nhiều khó khăn như Chiềng Khương cho ta thấy sức mạnh từ sự đồng thuận và chung sức của nhân dân.